Tại SEA Games 31 lần này, Bắc Giang là địa phương đăng cai tổ chức môn cầu lông.
Sau một thời gian chuẩn bị tích cực, chú đáo, đến thời điểm hiện tại, những hạng mục cơ sở nhà thi đấu tỉnh Bắc Giang đã hoàn tất.
Nhằm phục vụ cho gần 5.000 khán giả tới theo dõi những trận đấu hấp dẫn ở Đại hội Thể thao Đông Nam Á.
Cụ thể, để các trận đấu được diễn ra tốt nhất, Bắc Giang đã đầu tư gần 10 tỷ đồng cải tạo, nâng cấp, sửa chữa, làm mới.
Và mua sắm một số trang thiết bị tại nhà thi đấu.
Trong số đó, hệ thống dàn đèn được sử dụng giải pháp chiếu sáng thông minh, cho phép điều khiển tắt mở.
Lập trình chiếu sáng theo từng loại nhu cầu theo tiêu chuẩn quốc tế.
Theo kế hoạch, các trận đấu nội dung môn cầu lông SEA Games 31 diễn ra từ ngày 16 tháng 5 đến 22 tháng 5.
Tại nhà thi đấu thể thao tỉnh Bắc Giang.
Dự kiến sẽ có 8 nước tham gia thi đấu, gồm Malaysia, Indonesia, Philippines, Lào, Campuchia, Thái Lan, Singapore và Việt Nam.
Nhà thi đấu thể thao được thiết kế kiểu dáng hình con rùa.
Phía trước là dòng sông biểu tượng con rồng, mang ý nghĩa tứ linh, thiêng liêng và cao quý.
Khán đài được lắp ghế nhựa chắc chắn, sạch đẹp.
Khán đài phụ di động dưới mặt sân đáp ứng nhu cầu tăng giảm diện tích mặt sàn thi đấu.
Hoặc số lượng khán giả tới sân xem và cổ vũ.
Bên trong nhà thi đấu cũng được bố trí đầy đủ pano.
Áp phích khổ lớn, tuyên truyền cho SEA Games 31.
Cùng với đó, thảm thi đấu được thay mới đồng loạt, đúng theo tiêu chuẩn quốc tế do ban tổ chức quy định.
Sao La, linh vật của SEA Games 31, trong hình tượng một vận động viên thi đấu cầu lông.
Được đặt trước nhà thi đấu, đúng như bộ môn mà Bắc Giang được đăng cai lần này.
Khẩu hiệu, logo và linh vật chính thức của SEA Games 31 có tên gọi tiếng Anh là.
For a Stronger Southeast Asia, với ý nghĩa tiếng Việt là vì một Đông Nam Á mạnh mẽ hơn.
Với việc tổ chức môn cầu lông cho SEA Games 31.
Tại nhà thi đấu tỉnh Bắc Giang với sức chứa gần 5 chỗ ngồi.
Không chỉ là địa điểm đăng cai, đây cũng là dịp để giới thiệu, quảng bá hình ảnh.
và sự phát triển của Bắc Giang trong thời gian vừa qua.
Đặc biệt thông qua đó, tỉnh nhà sẽ có cơ hội giới thiệu những di sản văn hóa.
Du lịch đến các đoàn tham gia thi đấu và du khách trong nước quốc tế đến tham dự SEA Games 31.